Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Mỹ Đức, Hà Nội đã hoàn tất hồ sơ ra cáo trạng truy tố 10 cựu cán bộ xã Đồng Tâm.
Và bốn cựu cán bộ huyện Mỹ Đức với cáo buộc phạm tội lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức.
Hồ sơ vụ án đã được Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Mỹ Đức chuyển sang Tòa án Nhân dân cung cấp.
Theo cơ quan tố tụng, từ năm 2002 đến năm 2013, do buông lỏng công tác quản lý nhà nước về lĩnh vực đất đai.
Tại địa bàn xã Đồng Tâm, 14 cựu cán bộ vì động cơ vụ lợi đã cấp giao đất trái thẩm quyền.
Hợp thức đất lấn chiếm cho một số hộ dân trái quy định.
Dự kiến phiên tòa xét xử nhóm cựu cán bộ này sẽ diễn ra trong 2 ngày liên tiếp trong trung tuần tháng 7.
Tại trụ sở Tòa án Nhân dân huyện Mỹ Đức.